Thưa quý vị, kết thúc chuỗi ngày mưa phùn nồm ẩm, Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ ngày hôm nay chuyển rét kèm theo mưa rào, kèm rông sét.
Xác suất còn xảy ra mưa đá ở vùng núi, bà con cần lưu ý đề phòng.
Và dưới đây là các dấu hiệu nhận biết khi có hiện tượng mưa đá, đó là khi thấy mây đen bao phủ bầu trời, giông gió nổi lên mỗi lúc một mạnh.
Tiếp đó thì lác đác mưa rào, nhiệt độ không khí lạnh đi nhanh chóng thì có khả năng sẽ xảy ra mưa đá.
Vâng, bên cạnh đó thì bà con cần thường xuyên theo dõi thông tin cảnh báo và chủ động quan sát có dấu hiệu có thể có mưa đá xảy ra.
Và nếu có mưa đá xảy ra thì khi đang lưu thông trên đường nên dừng xe và đỗ vào lề đường, nhanh chóng tìm nơi ẩn náu như là nhà kiên cố có mái che chắc chắn.
Trung Bộ, Tây Nguyên đi kèm với nắng nóng, thời tiết rất khô, nhưng nắng nóng nhất cả nước phải kể đến khu vực Nam Bộ với độ ẩm rất thấp.
Quý vị cần đề phòng say nắng, say nóng và phải uống thật nhiều nước, bổ sung nhiều vitamin trong rau quả để tăng cường sức đề kháng.